Hà Nội phát hiện gần 2.200 ca COVID-19 mới, 91% người dân từ 18 tuổi đã tiêm mũi nhắc lại.
Sở Y tế Hà Nội ngày 10 tháng 4 thông báo ghi nhận 2.181 ca COVID-19 mới, xấp xỉ số mắc ngày hôm qua.
Thanh Trì, Long Biên là hai địa phương có số ca mắc cao nhất.
Bệnh nhân COVID-19 mới phát hiện phân bố tại 379 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày: Thanh Trì 186, Long Biên 167, Hoàng Mai 149, Sóc Sơn 137, Hà Đông.
Từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận và thông báo 1.522.800 ca COVID-19 với 1.331 ca tử vong.
Chiếm tỷ lệ 0,08% tổng ca mắc.
Tới hết ngày 9 tháng 4, toàn thành phố còn gần 149.700 ca COVID-19 đang điều trị, theo dõi, giảm gần 900 ca so với ngày trước đó.
Trong đó số ca phải điều trị ở bệnh viện chỉ còn 654 người, giảm 20 ca. Số còn lại hơn 149.000 ca theo dõi cách ly tại nhà.
Về tiêm vaccine phòng COVID-19, các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã và CDC Hà Nội báo cáo tiêm được gần 4,2 triệu liều nhắc lại, đạt 88%.
ngoài ra có thêm một trăm ba mươi chín hai trăm linh mũi nhắc
ngoài ra có thêm một trăm ba mươi chín hai trăm linh mũi nhắc lại được tiêm bởi các bệnh viện trên địa bàn thành phố
Như vậy, 91% người dân từ 18 tuổi trở lên ở thủ đô đã được tiêm vaccine COVID-19 mũi nhắc lại.
Ngoài ra, gần 100% người dân cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm.
Nếu như cách đây 1-2 ngày, mọi ngả đường tại Hà Nội đông đúc, nhộn nhịp, thậm chí tắc đường.
Thì sáng ngày 10 tháng 4, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, đồng thời là ngày nghỉ cuối tuần, thủ đô vắng vẻ thông thoáng hơn rất nhiều.
Sáng ngày 10 tháng 4, người dân cả nước bước vào kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Tại các tuyến đường thủ đô Hà Nội, khác 1 với 2 ngày trước khi ách tắc đông đúc thì thay vào đó thưa vắng người đi lại.
Ngay từ khung giờ cao điểm 7 giờ 30 đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, mật độ giao thông không quá cao.
Các phương tiện lưu thông thuận tiện. Mật độ người và phương tiện tham gia giao thông trên đường Nguyễn Trãi giảm nhiều.
Không có cảnh chen chúc, leo lên vỉa hè hay dậm chân tại chỗ như thường ngày.
Tại ga Hà Nội, nhiều người dân, bạn bè chụp ảnh, ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Sáng nay trời nắng nhẹ, nhiều người dân ngồi bên bờ hồ Hoàn Kiếm tận hưởng thời tiết mát.
Đây cũng là dịp nhiều trẻ nhỏ được cha mẹ dẫn đi vui chơi tại Hà Nội sau những ngày tháng ở nhà phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều người dân cũng tận dụng khoảng thời gian nghỉ lễ mặc áo dài dạo phố chụp ảnh.
Nhiều thanh niên tình nguyện cặm cụi nhặt rác lẫn trong những bụi cây làm sạch đường phố.
Sau một thời gian hạn chế ra ngoài để phòng dịch COVID-19, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay.
Đến đúng vào thời điểm dịch bệnh hạ nhiệt nên nhiều người đã tranh thủ cùng gia đình có những hoạt động ngoài trời, tận hưởng không khí ngày lễ.
Mặc dù dịch bệnh đã phần nào được kiểm soát tại thủ đô.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch cần thiết vì dịch bệnh rất dễ bùng phát sau các dịp lễ Tết.
Gần 100% học sinh tiểu học ở Hà Nội đã đến trường trong không khí vui tươi phấn khởi.
Mặc dù đâu đó còn những nỗi lo dịch bệnh, nhưng các em đã được đi học trở lại, nhiều trường cũng đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nhiều học sinh lớp 1 đã quên cách đánh vần, chữ viết nguệch ngoạc, nề nếp phải rèn lại từ đầu.
Có lẽ đã quá quen với việc được tự do thoải mái, tự giác, ít khi kỷ luật khi ngồi học ở nhà.
Nên việc được đến trường dù được gặp bạn bè nhưng cũng không tránh khỏi những lạ lẫm cần thời gian thích nghi, đặc biệt là ở khối lớp 1.
Lứa tuổi chuyển từ mầm non lên tiểu học.
Giai đoạn chuyển giao ở đây bỡ ngỡ, lại đúng vào thời điểm dịch bệnh căng thẳng nên trẻ phải tham dự khai giảng online.
Thậm chí nhiều phụ huynh cũng lúng túng trong việc tham gia các ứng dụng học trực tuyến, không đăng nhập được liên kết nên nhiều trẻ cũng mất luôn khai giảng.
Thật sự là một sự thiếu thốn đáng tiếc.
Việc được tham dự một lễ khai giảng chính thức là điều tất cả mọi người đều mong muốn, chứ không riêng các con.
Vậy mà tâm trạng hào hứng ngày tựu trường phải tới tận ngày 6 tháng 4 các con mới cảm nhận được.
Trong giờ học, cô giáo phải nhắc các con từ tư thế ngồi đến cách cầm bút.
Cô giáo phải đi từng bàn, cầm tay từng em để nắn nót nét chữ cho các con.
Những thứ mà các con đã được dạy từ lâu, nhưng từ những giáo viên bất đắc dĩ cha mẹ, chứ không phải từ các thầy cô giáo.
Có lẽ sẽ phải mất khá nhiều thời gian để các con làm quen với việc học trực tiếp.
Nên áp lực cũng nặng thêm cho hoạt động giảng dạy, đặc biệt là những trang giấy trắng như học sinh lớp 1.
Vốn đã quen với việc vui chơi chạy nhảy nên giờ học nhiều đứa trẻ mong đợi nhất là môn thể dục.
Không phải chịu gò bó một chỗ yêu cầu sự kiên nhẫn cao, thứ mà ít trẻ nhỏ nào làm được.
Sau nhiều tháng chỉ biết màn hình máy tính, giờ đây việc rèn luyện thể chất cho các em cũng được các nhà trường chú trọng.
Bên cạnh hoạt động thể thao, giờ ăn cũng là khoảng thời gian các con mong chờ nhất.
Giờ cơm đến, 1.200 suất ăn cho các cháu ở trường tiểu học Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân, Hà Nội đã được chuẩn bị tươm tất.
Nhà trường đã liên kết với công ty ngoài tổ chức nấu ăn ngay tại bếp ăn của trường.
Ngay sau khi học sinh quay trở lại trường, quận Thanh Xuân Hà Nội đã chỉ đạo tổ chức ăn bán trú cho toàn bộ các trường trên địa bàn.
Những điều cơ bản như là tự xếp gọn đồ ăn sau khi ăn đã được giáo viên hướng dẫn cụ thể, tạo một nề nếp mới cho học sinh khi tham gia lớp học.
Đây được coi là thời gian vàng để củng cố, ôn tập kiến thức, chuẩn bị cho kỳ thi kết thúc năm học đặc biệt này.
Những bước chân đầu tiên vào một môi trường mới đầy tính kỷ luật, yêu cầu cao sự tập trung và nghiêm túc.
Chắc hẳn sẽ có nhiều khó khăn cho chính các con, gia đình và nhà trường.
Đây cũng là giai đoạn tiền đề vô cùng quan trọng nên áp lực của các thầy cô giáo, người trực tiếp giảng dạy là không nhỏ.
Vì vậy bố mẹ hãy cùng chia sẻ với thầy cô và động viên khích lệ tinh thần các con thật nhiều.
Tính từ 16 h ngày 9 tháng 4 đến 16 h ngày 10 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 28.307 ca nhiễm mới.
Trong đó không ca nhập cảnh, 28.307 ca ghi nhận trong nước, giảm 5.831 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 20.635 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.181, Bắc Giang 1.533, Nghệ An 1.525, Yên.
Bái 1.510, Lào Cai 1.219, Phú Thọ 1.203, Tuyên Quang 1.155, Quảng Ninh 1.086, Vĩnh Phúc 938, Thái Bình 918, Bắc Cạn 848, Quảng Bình 840, Thành.
Phố Hồ Chí Minh 770, Thái Nguyên 758, Lạng Sơn 721, Bắc Ninh 590, Đắk Lắc 548, Cao Bằng 515, Lâm Đồng 505, Hà Giang.
hà giang bốn trăm bốn mươi một sơn la bốn trăm mười bảy hà tĩnh bốn trăm linh chín gia lai ba trăm chín mươi chín hà nam ba trăm chín mươi tám quảng trị ba trăm bảy mươi sáu vĩnh long ba trăm bốn mươi tám tây ninh ba trăm bốn mươi sáu bình định ba trăm bốn mươi hương yên ba trăm ba mươi tám nam định ba trăm mười sáu bình phước hai trăm chín mươi chín tây ninh hai trăm chín mươi tám lai châu hai trăm tám mươi tám bến tre hai trăm bảy mươi năm quảng nam hai trăm bốn mươi bảy hòa bình hai trăm bốn mươi ba điện biên hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy tây ninh hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy tây ninh hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy tây ninh hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang hai trăm bốn mươi bảy hà giang
Thanh Hóa 235, Bình Dương 218, Đà Nẵng 199, Cà Mau 198, Phú Yên 184, Đắk Nông 174, Quảng Ngãi 173, Thừa Thiên Huế 171, Bà Rịa Vũng Tàu 138, Bình Thuận 108, Kiên Giang 94, Khánh Hòa 85.
Hải Phòng 85, An Giang 84, Trà Vinh 70, Bạc Liêu 63, Long An 59, Ninh Thuận 28, Đồng Nai 27.
Con Tum 25, Đồng Tháp 21, Cần Thơ 16, Hậu Giang 7, Tiền Giang 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 662, Phú Thọ giảm 449, Bắc Giang giảm 400.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Tuyên Quang tăng 196, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 134, Bình Thuận tăng 18.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước 7 ngày qua 42.928 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.198.236 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ.
110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 103.136 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10.190.492 ca, trong đó 8.529.706 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
hà nội một năm trăm hai mươi hai hai trăm sáu mươi hai
601 886, Nghệ An.
Bình Dương 381 năm trăm linh.

Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân điều trị khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố điều trị khỏi bệnh trong ngày 34.991, tổng số ca được điều trị khỏi 8.532.500.
Số bệnh nhân đang thở oxy là một bốn trăm linh.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 9 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 10 tháng 4, ghi nhận 19 ca tử vong.
Kiên Giang 3, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Trà Vinh 3 ca trong 2 ngày, Bình Phước 2, Bình Dương 1, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Hà Tĩnh 1, Hải Dương 1, Sóc Trăng 1, Thái Nguyên 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 30 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam.
Tính đến nay, 42.813 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.